Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Thường trực Tỉnh ủy, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa họp khẩn trực tuyến với các sở ngành địa phương.
Bàn các giải pháp cấp bách phòng chống dịch sau khi một số địa phương trong tỉnh xuất hiện các ca nhiễm trong cộng đồng.
Cụ thể, từ 0 giờ ngày 3 tháng 7, các chợ, các địa điểm có liên quan đến ca dương tính với SARS-CoV-2 ở Bà Rịa Vũng Tàu sẽ áp dụng các biện pháp theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Bố trí lực lượng bảo vệ an toàn, bảo đảm đầy đủ các điều kiện sinh hoạt cho người dân trong khu vực thực hiện giãn cách.
Đối với các chợ trên địa bàn tỉnh, bắt đầu từ 12 giờ trưa nay sẽ áp dụng chỉ thị 15 về giãn cách xã hội.
Tất cả những người làm việc trong các khu công nghiệp phải khai báo y tế hàng ngày và cài đặt Bluezone.
bộ trí lực lượng bảo vệ an toàn bảo đảm đầy đủ các điều kiện sinh hoạt cho người dân trong khu công nghiệp phải khai báo y tế hàng ngày